Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Vũ Xuân Thụy, 42 tuổi.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu cho biết, Thụy và một người phụ nữ có quan hệ tình cảm với nhau.
Vào khoảng 22 h 15 phút ngày 12 tháng 9, sau khi đi nhậu về, Thụy điều khiển xe máy đến nhà người phụ nữ.
Và gặp người này đang nói chuyện với anh Trần Văn Liêm.
Tại đây cả ba đã xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này Thụy lấy từ trong cốp xe máy ra một con dao đâm và chém nhiều nhát vào người anh Liêm khiến nạn nhân tử vong.
Gây án xong, Thụy đã đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí.
Thưa quý vị, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 11 tháng 9 tại tuyến đường Lý Thái Tổ, thành phố Bắc Ninh.
Một nhóm thanh niên điều khiển xe máy lạng lách, bốc đầu, khua dao, thách thức lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Đến khoảng 21 giờ, nhóm thanh niên này tiếp tục rú ga và ném vỏ chai về phía lực lượng công an.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Bắc Ninh đã khẩn trương vào cuộc.
Và tiến hành điều tra xác minh triệu tập 13 thanh thiếu niên tới cơ quan công an làm việc.
Số thanh thiếu niên này từ các tỉnh Cao Bằng, Hòa Bình, Hà Giang, Tuyên Quang, thành phố Bắc Ninh.
Và phần lớn dưới 18 tuổi, trong đó có người chưa đủ 14 tuổi.
Tại cơ quan công an, bước đầu nhóm thanh thiếu niên khai nhận mang theo ba ống tuyếp dài gắn dao.
Và một số vỏ chai bia, điều khiển 6 xe mô tô từ phường Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh đến thành phố Tử Sơn.
Để đi đánh nhau với đối tượng khác do có mâu thuẫn từ trước.
Khi đến đoạn đường Lý Thái Tổ, thành phố Bắc Ninh, nhóm ngổ ngáo này bốc đầu xe.
Trêu đùa lực lượng công an đang làm nhiệm vụ rồi tiếp tục di chuyển đến thành phố Từ Sơn.
Do không gặp nhóm mâu thuẫn ở thành phố Tử Sơn nên chúng quay lại thành phố Bắc Ninh.
Và rủ nhau điều khiển xe chạy tốc độ nhanh, lạng lách đánh võng, bốc đầu xe trên các tuyến đường.
Nếu gặp chốt của lực lượng công an thì sẽ áp xe ném vỏ chai vào lực lượng đang làm nhiệm vụ.
cả đời mình sẽ nắm sáng như và trông lo lắng
sợ vụ như thế này sẽ đi hoặc thử nghiệm rằng có lực lượng ng veure vẻ như tuyến đường
nhăm mâu thuẫn đó sẽ dân chủ đề
Cản trở công việc của các chú. Công an thành phố Bắc Ninh đã thu giữ 6 xe mô tô, 3 ống tuýp.

lặng lách đánh võng bốc đầu xe trên các tuyến đường

đều có lực lượng đánh vệ và đgr viện đã làm